Mặc định như là quyền của mỗi con người, không ai có thể ngăn cấm. Tuy nhiên, đối với những kẻ cực đoan có tư tưởng thù hằn dân tộc thì câu chuyện lại không đơn giản như vậy.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin chia sẻ những góc nhìn về câu chuyện này với sự tham luận của nhà báo Trần Quang Vũ đến từ Thông tấn xã Việt Nam.
Vâng, trước hết xin được cảm ơn nhà Vũ đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa nhà báo Trần Quang Vũ, trong quá trình hơn 40 năm hoạt động báo chí, đã được đi rất nhiều quốc gia trên thế giới, được gặp gỡ và tiếp xúc với rất nhiều đồng bào ta ở nước ngoài.
Vậy thì nhà báo có cảm nhận như thế nào về cách người Việt Nam ta thể hiện niềm tự hào về đất nước của mình đối với bạn bè thế giới ạ? Thực ra thì chúng ta thấy rằng là phần lớn là người Việt Nam khi mà đi ra nước ngoài và người Việt Nam sống ở nước ngoài, người ta đều tự hào về cái dân tộc mình cả. Cái niềm tự hào ấy không phải là một cái niềm tự hào tự mình nhận thấy nó, mà cái niềm tự hào ấy là niềm tự hào mà người Việt Nam đã làm nên và.
Các quốc gia trên thế giới người ta công nhận cái niềm tự hào này là nó xứng đáng tự hào.
Cái đấy nó thể hiện ở những cái điểm nào?
Thể hiện ở nhiều điểm.
Thứ nhất là chúng ta có rất nhiều cái nhà khoa học mà khi mà ra nước ngoài thì có những cái công trạng rất là lớn.
Rất nhiều đoàn học sinh của chúng ta đi nước ngoài là thi thì đều được giải.
Học sinh của chúng ta học ở các nước xã hội chủ nghĩa ngày xưa.
Và bây giờ đi học ở tất cả các quốc gia thì người ta đều công nhận là học sinh của Việt Nam rất là cần cù, chịu khó và thông minh.
Và chúng ta phải thừa nhận rằng là chúng ta có những cái lãnh tụ của chúng ta được thế giới tôn thờ.
Và người ta nhắc đến như là một biểu tượng của cái lòng, của cái sự độc lập, của cái sự dân chủ và cái sự tự tôn dân tộc.
Và chúng ta đã trải qua tất cả những cái điều đấy.
Chúng ta đáng tự hào về cái đấy. Và.
Việt Nam đi nước ngoài là rất nhiều người tự hào về cái điều đấy.
Vậy thì theo nhà báo Trần Quang Vũ thì tại sao lại có một số người giữ cái quan điểm thù địch?
Bởi vì đến bây giờ thì chiến tranh thì đã lùi xa hơn 40 năm rồi.
Và thời gian thì có lẽ đủ để tất cả chúng ta hiểu rằng đó là sự đau khổ, sự mất mát của cả dân tộc.
Có một cái bộ phận mà họ luôn luôn tìm một cái cách này cách khác để không hòa đồng với lại quốc gia.
Và người ta không hòa đồng với chính những cái kiều bào đang sống ở cái khu vực ấy.
Thì cái số ấy tôi cho rằng nó rất ít, không đáng kể đâu.
Và ở đây nó là một vấn đề khách quan.
Vấn đề khách quan là vì sao nói là vấn đề khách quan?
Là bởi vì vấn đề này không phải là dân Việt Nam mới có cái việc ấy.
Mà dân của nhiều quốc gia khác cũng có những cái công việc.
Nó cũng có cái câu chuyện như thế.
Tức là một nhóm dân tộc, một nhóm dân này sống ở một cái quốc gia khác.
Thì khi nào mà ở trong quốc gia của mình có vấn đề gì thì cái nhóm đó tách ra khỏi cái cộng đồng dân cư mà đang định cư tại đó, tách ra để đưa ra những ý kiến phản đối.
Và những ý kiến phản đối đấy thì ngay cả cái cộng đồng dân cư ở đấy người ta cũng không đồng tình lắm đâu.
Cho nên là chúng ta không bận tâm lắm về cái chuyện này, bởi vì cái số này là số rất ít thôi.
Như nhà báo Trần Quang Vũ vừa chia sẻ thì vấn đề.
Tự do dân quyền, tự do dân chủ và nhân quyền thì từ lâu đã được họ đưa ra để so sánh, để rồi là xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và nhà nước ta.
Nhưng ở Hoa Kỳ, một trong những đất nước được coi là thiên đường của tự do và dân chủ, thì điều đó sẽ được thể hiện như thế nào?
Xin mời nhà báo Trần Quang Vũ cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh sau đây.
Một xã hội để có thể uống được mọi nguồn nước, bất kể người đó ai, bất kể ở chỗ nào cũng có thể uống được.
Hành trình khám phá đất nước Hoa Kỳ của người đàn ông này không suôn sẻ như những gì đã nghĩ. Là người Việt Nam.
Với lòng yêu nước và tự hào dân tộc, ông đã chọn cho mình bộ trang phục áo dài truyền thống với màu cờ Tổ quốc trong những cuộc gặp gỡ bạn bè, người thân ở xứ sở cờ hoa.
Những người Việt Nam ở đây chào đón ông với tình đồng hương chân thành, nồng hậu.
Tuy nhiên, khi tới quận Cam, bang California, ông này đã vấp phải sự xua đuổi, phản đối kịch liệt.
Chí là những hành động quá khích của một nhóm người có tư tưởng chống cộng cực đoan.
Sau khi những hình ảnh này được chia sẻ trên mạng xã hội, cách hành xử của những đối tượng này đã bị chỉ trích, lên án của cộng đồng người Việt tại Hoa Kỳ và kiều bào Việt Nam ở khắp nơi trên thế giới.
Một cách hành xử thiếu tôn trọng quyền tự do dân chủ trên một đất nước tự do dân chủ được coi là bậc nhất trên thế giới.
Vâng, thưa nhà báo Trần Quang Vũ, người trong clip ngắn vừa rồi là ông Lê Đình Hùng, là một doanh nhân người Việt.
Nhiều người biết đến ông bởi ngoài cương vị là một doanh nhân thành đạt thì ông này còn nổi tiếng với việc là quan tâm tìm hiểu những giá trị của Việt Nam, đặc biệt là tà áo dài truyền thống.
Và sau khi clip này được công khai trên mạng xã hội thì có rất nhiều quan điểm trái chiều trong cộng đồng của người Việt tại hải ngoại như là chúng ta vừa thấy trong clip.
thế còn quan điểm của nhà báo trần quang vũ như thế nào
nhiều người biết đến ông bởi ngoài cương vị là một doanh nhân thành đạt thì ông này còn nổi tiếng với việc là quan tâm tìm hiểu những giá trị của việt nam đặc biệt là tạo giải truyền thống

nhiều người biết đến ông bởi ngoài cương vị là một doanh nhân thành đạt thì ông này còn nổi tiếng với việc là quan tâm tìm hiểu những giá trị của việt nam đặc biệt là tạo giải truyền thống
Và bất kỳ quốc gia nào thì cũng mong là xây dựng cái đất nước mình đến cái chỗ như thế, và chúng ta đang xây dựng cái chế độ như vậy.
Cái điểm thứ hai là khi nói đến lá cờ của Tổ quốc, nói đến biểu tượng của cái quốc gia mình thì không biết ai thế nào.
Nhưng mà tôi ấy, là khi nào cho đến giờ này, khi nào tôi nhìn lên lá cờ Tổ quốc đồng thời với lại.

Thì tôi cảm thấy hình như là họ không còn cái gì để họ làm.
Cho nên họ tìm một cái cách để phản ứng một cái sự kỳ thị lên một cái.
Mà mặc định dân tộc này là hơn 90 triệu dân.
Người ta đồng tình, không ai truy ra cái nguồn gốc nó là thế nào.
Và coi đấy là một cái biểu tượng thiêng liêng của quốc gia.
Thì có một nhóm người và tôi chắc là cũng cái nhóm người này cũng chỉ khoảng độ vài nghìn người thôi.
Người ta không thừa nhận cái điều ấy.
Thì tôi cho rằng là có một cái gì đấy cố chấp.
Mà nếu mà có tư tưởng lớn thì hãy làm cái tư tưởng lớn.
Chứ đừng đi cố chấp những cái chuyện nhỏ này không thu hút được ai đâu.
Thực tế thì trong cộng đồng người Việt tại hải ngoại.
Thì có rất nhiều người có quan điểm tích cực, nhìn nhận khách quan.
Và đúng đắn về tình hình của đất nước.
Và xin được mời nhà báo Trần Quang Vũ cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi một vài ý kiến sau đây.
Quý vị chỉ lợi dụng cái lá cờ.
Để quy mục đích.
Riêng tư chính trị phe đảng đảng phái.
Đừng làm như vậy.
Mình hãy nhìn thoáng một chút đi.
Bây giờ già cả chống gậy hết.
Nói lật đổ, lật đổ cái gì?
Tiêu diệt cái gì?
Bây giờ mình làm cách nào?
Để cho người dân ở trong nước họ thấy.
À, những người bỏ nước ra đi.
Họ cũng có lòng.
Họ muốn cho bà con ở trong nước được ấm no.
Chính quyền Việt Nam bây giờ là một quốc gia.
Mà cả thế giới công nhận rồi.
Cờ quạt và những cái.
vì vậy là một quốc gia
Lãnh tụ của họ.
Ngay cả nước Mỹ phải đón chào người ta một cách chính thức.
Anh lấy lý do gì?
Chống những cái nhân vật mà người ta.
Cả cái nước Mỹ người ta chấp nhận.
Mà người ta đón chào.
Tức là anh chống luôn nước Mỹ đó.
Anh chống luôn cái chính phủ Hoa Kỳ à?
Anh lấy cái lý do gì?
Chống chính phủ đi.
Thêm nói anh là công dân.
Người Mỹ gốc Việt rồi.
Chúng ta thấy cái lý do không?
Cái tư tưởng mà méo mó.
Đầu óc không rõ ràng trong.
Trong cái hiểu biết về chính trị của Hoa Kỳ không?
Cả cái nước Hoa Kỳ người ta chấp nhận.
Cái nó nuôi dưỡng tính nhận.
Quê hương Việt Nam bây giờ là một quốc gia.
Và người ta tiếp đón các những lãnh tụ đó.
Vào tòa Bạch Ốc.
Vào những cái cơ quan công quyền dữ dội.
Báo chí Việt Nam đây.
Đón chào và phỏng vấn họ.
Ông nói là người ta tuyên truyền.
Dạ xin lỗi.
Người ta không thèm tuyên truyền luôn.
Tôi rất ghét những cái trò đó.
bởi vì như thế này nè

Có thể hiểu thế này.
Biểu tình nó phải có một cái vấn đề chính đáng.
Bây giờ tất cả người Việt bên này.
Họ rất đau khổ.
Và tôi có rất nhiều bạn bè làm ăn.
Họ rất đau khổ, họ rất buồn phiền.
Vì vấn đề là họ làm ăn mà cứ bị.
Một group, một cái nhóm.
Luôn luôn lấy cái danh nghĩa.
Là chống cộng chống nọ chống kia.
Rồi đến phá đám người ta.
Tôi rất bực mình.
Bởi vì cái đó là cái tự ái dân tộc.
Cái tự ái dân tộc bởi vì tôi lên.
Những cái vùng như El Alhambra.
Là cái khu vực của những người Tàu họ làm việc bên đó.
Những cái khu vực mà họ nằm của người Tàu.
Họ buôn bán.
Rất là sầm uất.
Và hàng hóa họ lấy từ Trung Quốc.
Họ lấy từ Việt Nam qua họ buôn bán.
Mà không có ai phá phách á.
Mà là họ làm ăn mà tất cả du khách họ đến đó rất đông.
Du khách ngoại quốc đến đó rất đông.
Trong khi người Việt của mình cho xuống tới nơi á.
Xuống cái vùng Little Sài Gòn này.
Tôi thấy không có thấy người ngoại quốc nào họ bén mảng.
Cái khu vực này.
Bởi vì họ nhìn thấy.
Suốt ngày, suốt năm, bất cứ giờ phút nào.
Tôi xuống tôi cũng thấy có biểu tình.
Kia phá đám nhau. Thành.
Với tư cách và cái lòng tự ái của tôi.
Tôi thấy cái chuyện đó làm không phải.
Vâng, thưa nhà báo Trần Quang Vũ.
Qua clip phỏng vấn nhanh vừa rồi.
Chúng ta có thể thấy rõ là.
Ngay cả trong cộng đồng của người Việt Nam.
Tại hải ngoại thì cũng lên án.
Và phản đối những hành động của họ.
Vậy thì nhà báo Trần Quang Vũ.
Ông có suy nghĩ thế nào sau khi theo dõi clip vừa rồi?
Chúng ta nhìn thấy.
nước vào của chúng ta ở nước ngoài
Nhất là cái tầng lớp trí thức, cái tầng lớp khoa học ấy.
Thì người ta gửi rất nhiều ý kiến.
Về quốc gia chúng ta.
Và người ta về người ta đóng góp rất nhiều ý kiến.
Đóng góp rất là nhiều công sức.
Và người ta đầu tư ở quốc gia chúng ta.
Sau hơn 40 năm giải phóng.
Miền Nam Việt Nam.
Và thống nhất được một.
Thành một cái quốc gia Việt Nam.
Thống nhất, hùng mạnh.
Thì chúng ta thấy rõ một cái điều là.
Những cái người am hiểu.
Và thậm chí là những người.
Giữ ở những cái vị.
Trí rất cao của chính phủ.
Việt Nam Cộng Hòa ngày xưa.
Thì người ta lại không có.
Cái sự phản ứng một cách.
Cực đoan như là những cái tầng lớp.
Mới lớn sau này.
Thí dụ như là chúng ta không thấy.
Ông Trần Văn Hương.
Chúng ta không thấy ông Dương Văn Minh.
Và ông Nguyễn Văn Thiệu ông cũng không có phản ứng gì.
Mặc dù là ông ấy là cái người.
Là cái tổng thống.
Gọi là tổng thống.
Gần như cuối cùng.
Ở miền Nam.
Thế và chúng ta thấy rằng là.
Ông Nguyễn Cao Kỳ.
Ông ấy từng là phó tổng thống.
Của Việt Nam Cộng Hòa.
Ông ấy định cư ở nước ngoài.
Và ông ấy là một cái.
Có một cái thời gian rất dài.
Là ông kỳ thị.
Nhưng mà rồi sau đấy.
Ông ấy hiểu ra.
Và ông ấy trở về Tổ quốc.
Và ông vận động rất nhiều người.
Về đầu tư và đóng góp cho Tổ quốc.
Như vậy tức là chúng ta thấy rằng là.
Từ những cái hệ quy chiếu ấy.
Chúng ta thấy rằng là.
Cái nhóm mà hiện nay là đang.
Đang có những ý kiến khác.
Với lại cái nó không đồng.
Không đồng nhất.
Với lại dân tộc.
Thì tôi cho rằng là nó vô cùng nhỏ thôi.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Trần Quang Vũ.
Đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và đã có những chia sẻ hết sức là tâm huyết.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Đất nước ta đã và đang gặt hái.
Rất nhiều thành tựu to lớn.
Về kinh tế, văn hóa và xã hội.
Để hội nhập cùng thế giới.
Thực tế đó không thể phủ nhận.
Mỗi con người Việt Nam.
Có quyền tự hào về điều đó.
Và đó cũng là bằng chứng không thể chối cãi.
Trước luận điệu xuyên tạc chống phá.
Của các thế lực thù địch.
Những kẻ luôn mang trong mình tư tưởng dân tộc hẹp hòi.
đến đây thì chương trình góc nhìn sự thật của chúng tôi cũng xin được kết thúc
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.